Thưa quý vị, sáng nay tại Cần Thơ, trong không khí chuẩn bị đón Tết cổ truyền của dân tộc.
Thủ tướng Phạm Minh Chính đã chúc Tết và tặng quà gia đình hộ nghèo, công nhân, người lao động.
Người cao tuổi không nơi nương tựa, trẻ em mồ côi cả cha lẫn mẹ có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn.
Thời gian qua, kế thừa truyền thống uống nước nhớ nguồn của dân tộc, Đảng bộ chính quyền thành phố Cần Thơ.
Đã luôn thực hiện tốt chủ trương chính sách của Đảng và Nhà nước đối với người có công với cách mạng.
Các cấp các ngành và người dân trong thành phố luôn quan tâm chăm lo thực hiện ngày càng tốt hơn phong trào đền ơn đáp nghĩa.
Thành phố Cần Thơ đã luôn dành sự quan tâm thực hiện tốt công tác an sinh xã hội, xóa đói giảm nghèo.
Đã huy động được sự tham gia tích cực của các địa phương, cộng đồng và các tổ chức phi chính phủ.
Tăng cường sự tương tác và gắn kết giữa các cơ quan nhà nước với các đơn vị liên quan trong việc giải quyết.
Vấn đề nghèo đói và phát triển kinh tế xã hội ở các vùng khó khăn, góp phần giảm tỷ lệ hộ nghèo toàn thành phố.
Cùng với điểm lại một số nét chính về tình hình kinh tế xã hội, quốc phòng an ninh và công tác đối ngoại năm 2024.
Thủ tướng Phạm Minh Chính đã nêu bật một số kết quả trong công tác an sinh, xóa đói giảm nghèo trên địa bàn cả nước nói chung.
Và thành phố Cần Thơ nói riêng.
Thủ tướng nhấn mạnh mặc dù đất nước còn nhiều khó khăn nhưng hàng năm chúng ta vẫn dành một nguồn lực lớn.
Để đầu tư hỗ trợ, bảo đảm an sinh xã hội, cải thiện đời sống vật chất tinh thần của nhân dân.
Các chương trình mục tiêu quốc gia về giảm nghèo, xây dựng nông thôn mới, phát triển kinh tế xã hội.
Vùng đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi được triển khai tích cực, phát huy hiệu quả.
Với quyết tâm cao, nỗ lực lớn và bằng nhiều cách làm sáng tạo phù hợp hiệu quả.
Việt Nam đã đạt được những thành tựu rất ấn tượng về giảm nghèo, được cộng đồng quốc tế đánh giá cao.
Nhờ có chính sách đúng đắn hiệu quả của nhà nước và sự chung tay của cả cộng đồng xã hội.
Hàng triệu người đã vươn lên thoát nghèo, làm giàu và quay trở lại giúp đỡ cộng đồng.
Thủ tướng Phạm Minh Chính xúc động khi được biết thành phố Cần Thơ đã quan tâm, chăm lo.
Chú đáo, có nhiều hoạt động thiết thực, ý nghĩa cho công nhân lao động, hộ nghèo.
Đến ngày cuối tháng 1 năm 2024, thành phố đã trao tặng gần 74.000 suất quà với tổng số tiền trị giá trên 74 tỷ đồng.
Tuy nhiên, trên địa bàn thành phố vẫn còn 764 hộ nghèo.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đề nghị Đảng bộ, chính quyền, Mặt trận Tổ quốc và các đoàn thể chính trị xã hội.
Hệ thống chính trị thành phố Cần Thơ tiếp tục triển khai tốt các chủ trương, đường lối.
Chính sách pháp luật của Đảng, Nhà nước, tiếp tục chăm lo Tết cho toàn dân để không ai bị bỏ lại phía sau.
Cùng với đó, các lực lượng cùng với thực hiện tốt nhiệm vụ hàng ngày cần ứng trực các ngày Tết tại các bệnh viện.
Phòng cháy chữa cháy góp phần bảo đảm an ninh, an toàn để toàn dân có một cái Tết vui vẻ, an ninh, an toàn, lành mạnh và nghĩa tình.
Đối với các doanh nghiệp, đơn vị sử dụng lao động, đề nghị thường xuyên quan tâm cải thiện các điều kiện làm việc.
Nâng cao năng suất lao động, chăm lo chế độ tiền lương, tiền thưởng, góp phần xây dựng mối quan hệ lao động hài hòa.
Ổn định, tiến bộ trong doanh nghiệp, quan tâm thăm hỏi và động viên hỗ trợ cả vật chất, tinh thần cho anh chị em công nhân.
Viên chức lao động vượt qua khó khăn, yên tâm làm việc và gắn bó lâu dài với doanh nghiệp.
Năm mới Giáp Thìn 2024, Thủ tướng chúc các đồng chí lãnh đạo, cán bộ, anh chị em công nhân, người lao động và toàn thể nhân dân thành phố Cần Thơ.
Sức khỏe, hạnh phúc và thành công để xuân về Tết đến không ai không có Tết, không để ai bị bỏ lại phía sau.
Dịp này, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính và đại diện một số bộ ngành trung ương và lãnh đạo Cần Thơ đã tặng quà các gia đình hộ nghèo.
Công nhân, người lao động, người cao tuổi, không nơi nương tựa, trẻ em mồ côi cả cha lẫn mẹ có hoàn cảnh khó khăn tại thành phố Cần Thơ.
Tập đoàn Dầu khí Quốc gia Việt Nam đã tặng 200 căn nhà đại đoàn kết cho người nghèo thành phố Cần Thơ trị giá 10 tỷ đồng.
Cũng trong sáng nay, Thủ tướng đã đi thăm, chúc Tết, tặng quà đồng chí Lê Văn Lai tức Ba Bường, sinh năm 1900.
Cán bộ tiền khởi nghĩa và đồng chí thương binh nặng Lâm Thị Mười sinh năm 1936.
Tại phường Bùi Hữu Nghĩa, quận Bình Thủy, Cần Thơ.
Tại các gia đình đến thăm, Thủ tướng bày tỏ lòng tri ân sâu sắc của Đảng và Nhà nước.
Trước sự hy sinh đóng góp to lớn của những người có công trong công cuộc đấu tranh giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước.
Mong muốn cán bộ tiền khởi nghĩa Lê Văn Lai và thương binh Lâm Thị Mười luôn khỏe mạnh.
Tiếp tục là tấm gương sáng giáo dục người dân và thế hệ trẻ, phát huy truyền thống cách mạng.
Đóng góp xây dựng quê hương, đất nước đẹp giàu văn minh. Xin được chuyển sang.
Thông tin đáng chú ý khác. Thưa quý vị, nhằm phục vụ tốt nhu cầu du xuân đón Tết đang cận kề.
Tối ngày 3 tháng 2, Trung tâm Hoạt động Khoa học Văn Miếu Quốc Tử Giám đã tổ chức khai mạc.
Hội chữ Xuân Giáp Thìn 2024 và triển lãm thư pháp hiếu học cùng nhiều hoạt động hấp dẫn.
Hội chữ xuân năm nay tổ chức nhiều hoạt động như tái hiện không gian giáo dục thi cử truyền thống.
Không gian văn hóa đọc giới thiệu sản phẩm thủ công truyền thống Hà Nội.
Và nhiều chương trình biểu diễn nghệ thuật.
Ca mối nhạc dân tộc. Điểm nhấn chính của Hội chữ Xuân năm nay là hoạt động cho chữ, xin chữ.
Với sự tham gia của 40 thư pháp gia đã vượt qua kỳ ứng tuyển, bảo đảm đúng tiêu chí và yêu cầu của Hội chữ Xuân.
Trong hội chữ Xuân Giáp Thìn còn có triển lãm thư pháp với chủ đề Hiếu học.
Trưng bày 50 tác phẩm thư pháp tại khu vực sân trước và 50 tác phẩm vòng quanh Hồ Văn.
Các tác giả đã khai thác những đoạn trích trên văn bia tiến sĩ tại Văn Miếu Quốc Tử Giám.
Hay những câu ca dao, câu nói của các danh nhân, thể hiện tinh thần và truyền thống hiếu học của dân tộc Việt Nam.
Hội chữ Xuân Giáp Thìn mở cửa từ 8 giờ đến 22 giờ hàng ngày, từ nay đến hết ngày 19 tháng 2, tức mùng 9 Tết năm Giáp Thìn.
Những ngày này, trên khắp các bản làng, huyện vùng cao biên giới Mường Lát, tỉnh Thanh Hóa, rực rỡ màu cờ Tổ quốc.
Với những người dân ở giải biên cương này, việc treo cờ là một nghi thức không thể thiếu trong mỗi dịp Tết đến xuân về.
Ngay khi tiết xuân chớm ghé nơi biên cương, người dân ở xã Tam Trung đã háo hức mang những lá cờ đỏ để treo trước cửa nhà.
Ở nơi vùng sâu vùng xa đang còn nhiều khó khăn này, lá cờ Tổ quốc vừa thể hiện chủ quyền lãnh thổ, cũng là lời kêu gọi ý chí vươn lên của mỗi người dân.
Cứ lễ Tết là dân bản treo cờ, nhà nào cũng thế, rất là hào hứng với lá cờ.
người dân bản treo cờ nhà nào cũng thế rất là hào hứng với lá cờ

Mở đầu lễ hội là phần nghi thức cúng để bày tỏ sự kính trọng, biết ơn trời đất, cầu mong sơn thần thổ địa phù hộ cho bà con nhân dân mạnh khỏe, người người yên vui, vạn vật sinh sôi nảy nở, mùa màng bội thu.
Học viên học khèn không đơn giản, nhưng vì là người Mông lại được các nghệ nhân truyền dạy nên chúng tôi sẽ cố gắng để thổi khèn thành thạo, giữ gìn và truyền dạy cho con cháu.
Tại ngày hội, đông đảo nhân dân và du khách đã được xem múa khen, các tiết mục văn nghệ mang đậm bản sắc của người Mông, các trò chơi dân gian như đẩy, gập, kéo co, đánh yến.
Đặc biệt, lễ hội cũng được các cấp ngành hỗ trợ kinh phí để tổ chức tập huấn, truyền dạy và sưu tầm nghệ thuật trình diễn khèn Mông cho lớp học với 20 học viên thuộc nhiều thế hệ và do chính những nghệ nhân làng truyền dạy.
Chúng tôi tổ chức lễ hội này với mong muốn được các vị thần linh phù hộ cho bà con bản làng được may mắn, bình an, dâng lễ vật để tạ ơn thần linh đã bảo vệ cho dân làng.
Chúng tôi sẽ tiếp tục động viên nhân dân xóm Na Sàng sẽ thành lập các câu lạc bộ, rồi từ đó chúng tôi sẽ có kế hoạch để tổ chức các cái hoạt động văn hóa trải nghiệm gắn liền với lại văn hóa của người dân tộc Mông trên địa bàn xã Phú Đô.
Và từ đó sẽ thúc đẩy.
Được cho địa phương xã Phú Đu và xóm Na Sàng kinh tế ngày càng phát triển.
Với việc lần đầu tiên lễ hội Gầu Tào gắn với hoạt động bảo tồn và trình diễn khèn Mông được tổ chức, đây là niềm tự hào của bà con đồng bào Mông nơi đây.
Qua đó góp phần giữ gìn những giá trị văn hóa đặc sắc cần được lưu truyền và phát huy trong đời sống cộng đồng người Mông.